Kể từ 9 giờ sáng nay ngày 21 tháng 1, xe máy được chính thức lưu thông trên đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Đoạn 4 km đường dẫn vào cao tốc từ nút giao An Phú, quận 2 đến đường vành đai 2, quận 9.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, cho phép xe máy được phép lưu thông vào làn đường dừng khẩn cấp trên đường cao tốc Tp Hcm.
Long Thành, Dầu Giây, đoạn 4 km từ nút giao An Phú đến nút giao Vành Đai 2, tức từ quận 2 sang quận 9, kể từ 9 giờ ngày 21 tháng 1.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho phép xe máy được lưu thông vào làn đường này.
Vận tốc tối đa đối với xe máy và ô tô trên đoạn cao tốc nói trên lần lượt là 50 km trên giờ và 70 km trên giờ.
Việc cho phép xe máy đi vào đường dẫn cao tốc giúp nhiều người dân sống ở quận 9 muốn di chuyển vào khu trung tâm thành phố.
Sẽ rút ngắn được 3 km so với đi vòng ra xa lộ Hà Nội, đồng thời giảm tải cho xa lộ Hà Nội, đường Nguyễn Duy Trinh.
Giảm ùn tắc đường vào cảng Cát Lái và đặc biệt là ở nút giao An Phú.